Đán. Trong phần tin thời sự quốc tế, Anh xúc tiến thỏa thuận thương mại với Mỹ.
Israel lên kế hoạch xây hàng nghìn ngôi nhà ở bờ Tây.
Trong năm nay, bên cạnh hoạt.
Động Tết sum vầy cho người lao động, Công đoàn khu kinh tế Hải Phòng đã tổ chức 30 chuyến xe cho hơn 2.000 người về quê ăn Tết, đồng thời chỉ đạo các cấp công đoàn phối hợp cùng các doanh nghiệp tổ chức tặng quà Tết, hỗ trợ đột xuất công nhân có hoàn cảnh khó khăn, giúp công nhân về quê đón Tết an toàn.
Được biết, trong 30 chuyến xe đưa công nhân lao động về quê ăn Tết do Công đoàn khu kinh tế tổ chức, đa số các xe đều đưa công nhân lao động về các tỉnh miền Trung như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Ngoài ra, công nhân lao động không có điều kiện đi xe tập trung thì vẫn được hỗ trợ tiền vé xe để đi xe ngoài. Hy vọng rằng người lao động sẽ có dịp nghỉ lễ vui vẻ, hạnh phúc, đầm ấm bên gia đình và 100% ra Tết sẽ đi làm trở lại.
Sau ngày làm việc cuối cùng 25 tháng 1 tức 28 Tết, hàng vạn người đổ ra các tuyến đường bến xe, ga tàu về quê ăn Tết, khiến các tuyến đường hướng ra cửa ngõ thủ đô bị ùn tắc nghiêm trọng.
Tại nhiều tuyến đường, tình trạng ùn tắc diễn ra khá.
Nặng. Đường Trần Quang Khải, chiều đường hướng lên cầu Chương Dương để rời trung tâm Hà Nội đông đúc phương tiện, trong khi chiều đường hướng vào khu trung tâm lại khá vắng vẻ.
Bên trong bến xe Giáp Bát, hành khách tấp nập ra vào, những chuyến xe đầy ắp người nườm nượp rời bến hướng về các tỉnh thành.
Đoạn đường giải phóng bên ngoài bến xe Giáp Bát kéo dài khoảng 200 mét đến đường Kim Đồng bị ùn tắc, ô tô khách, ô tô con chật kín lòng đường.
Trong khi đó, số lượng hành khách đổ về bến xe Mỹ Đình đã tăng hơn nhiều so với những ngày trước đây. Do quy hoạch lại nên hành khách chủ yếu đến bến xe Mỹ Đình để về quê ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Chiều ngày 25 tháng 1, mật độ phương tiện từ thành phố Hồ Chí Minh đổ về miền Tây tăng đột biến, gây ùn tắc tại quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Tiền Giang.
Tại cầu Nhị Mỹ và cầu Cai Lậy, thị xã Cai Lậy, cầu Phú Nhuận, huyện Cai Lậy, các phương tiện dừng lại để chờ hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông qua cầu.
Và phải lăn bánh rất chậm. Trong ngày, tại địa bàn huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang có xảy ra cơn mưa to, làm cho tình hình giao thông trên quốc lộ 1 càng khó khăn hơn.
Đặc biệt, khoảng 15 h 30 phút chiều ngày 25 tháng 1, tại địa bàn các xã An Hữu, An Thái Trung, An Thái Đông, Mỹ Đức Tây, huyện Cái Bè xảy ra ùn tắc giao thông nghiêm trọng.
Khiến hàng chục nghìn xe gắn máy, xe ô tô các loại đậu nối đuôi nhau trên đoạn đường khoảng 10 km.
Nguyên nhân do có một vụ tai nạn giao thông xảy ra trên quốc lộ 1 thuộc xã An Thái Trung, huyện Cái Bè làm cản trở giao thông.
Để bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Những ngày này, lực lượng công an tỉnh đã và đang mở đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, giữ gìn bình yên cho người dân đón Tết.
Qua đó đã bắt giữ nhiều đối tượng băng nhóm, góp phần quan trọng giữ bình ổn tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thiếu tiền tiêu xài thời điểm gần Tết, Nguyễn Tuấn Kiệt và Nguyễn Thành Công đi xe máy do tìm sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản.
Khi đến khu vực tổ 11H, khu phố 4, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, phát hiện xe máy của người dân để ở ven đường.
Các đối tượng này đã lấy trộm và bị người dân và lực lượng công an bắt giữ.
Theo cơ quan công an, các đối tượng tội phạm thường lợi dụng sự mất cảnh giác của người dân để trộm xe, đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản. Khi tham gia vui chơi ở các.
Hội thì bà con cũng cần cảnh giác, không mang theo những điện thoại đắt tiền, rồi tiền bạc nhiều, không tránh phải chú ý những đối tượng lợi dụng chen lấn, xô đẩy để thực hiện cái hành vi móc túi chiếm đoạt tài sản.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn trong dịp Tết Nguyên đán, Công an thành phố Biên Hòa đã huy động lực lượng.
Các đội nghiệp vụ và công an 30 phường xã tuần tra chốt chặn tại các điểm tập trung đông người, nơi tổ chức các sự kiện.
Đồng thời tại các khu vực bến xe, ga tàu cũng được tăng cường để ngăn ngừa các vụ trộm cướp tài sản.
Trên địa bàn toàn tỉnh, các tổ công tác tuần tra gồm nhiều lực lượng: cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự và cảnh sát giao thông.
Tuần tra liên tục trên các tuyến giao thông, ở các địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Phòng cảnh sát hình sự đã chủ động phối hợp với các lực lượng có liên quan tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó đặc biệt chú trọng là cái công tác tuần tra kiểm soát, tuần tra các cái tụ điểm, những trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Nắm chắc tình hình, phát hiện các băng nhóm cướp giật, trộm cắp để triệt phá.
Không để cho bọn chúng có cơ hội hoạt động để bảo đảm cho bà con cô bác.
Được hưởng một cái Tết an lành, hạnh phúc và trọn vẹn, vui tươi.
Ngoài ra, Công an tỉnh Đồng Nai cũng phối hợp với các công ty vận tải hành khách triển khai các biện pháp ngăn chặn.
Đảm bảo an toàn cho người đi xe trong những ngày trước, trong và sau Tết.
Bởi đây là thời điểm các nhóm đối tượng lừa đảo chấn lột tiền của hành khách đi trên một số tuyến xe khách thường gia tăng vào dịp cuối năm.
Tội phạm thường xuyên móc túi trên các chuyến xe đò, xe buýt vì chúng lợi dụng là bà con cô bác về quê.
Chen lấn lên các cái loại xe này đông người, bọn chúng trà trộn để hoạt động móc túi.
Nên bà con cô bác hết sức cảnh giác.
Riêng vấn đề này, lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi đã có kế hoạch.
Đã có kế hoạch phòng ngừa, hỗ trợ và phối hợp với các lực lượng có liên quan như các công ty của vận tải để phối hợp.
Để phân loại ngay từ đầu đâu là hành khách, đâu là đối tượng.
Nghi vấn là phạm tội.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an, ý thức của người dân trong việc bảo vệ tài sản của chính mình.
Và tích cực tham gia tố giác tội phạm sẽ góp phần quan trọng bảo đảm giữ gìn an ninh trật tự cho mọi người cùng vui xuân.
Tỉnh ủy Hậu Giang vừa long trọng tổ chức họp mặt kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày ba tháng 2 năm 1930, ngày ba tháng 2 năm 2017.
Mừng Xuân Đinh Dậu 2017 và trao tặng huy hiệu Đảng đợt 1 năm 2017.
Tham dự có các đồng chí nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí nguyên là lãnh đạo tỉnh Cần Thơ, Hậu Giang qua các thời kỳ.
Tại buổi gặp mặt, trong bài diễn văn ôn lại chặng đường đấu tranh oanh liệt của Đảng ta trong 87 năm qua.
Những khó khăn, gian khổ, sự hy sinh vô bờ bến cùng với những thắng lợi vẻ vang mà nhân dân ta giành được dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Phát huy tinh thần tiến công cách mạng.
Sau 13 năm chia tách và thành lập, Đảng bộ tỉnh Hậu Giang không ngừng nâng cao bản lĩnh chính trị.
Vững vàng trước mọi thử thách, kiên định niềm tin sắt đá và lý tưởng của Đảng.
Phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết dân tộc, lãnh đạo dân và quân.
Thực hiện thắng lợi chủ trương, đường lối, nghị quyết của Đảng.
Khai thác hiệu quả tiềm năng, đưa tỉnh nhà phát triển khá toàn diện trên mọi lĩnh vực.
Dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã trao tặng huy hiệu Đảng cho 318 đồng chí có từ 30 đến 60 năm tuổi Đảng.
Từ năm học 2016-2017, tại bán đảo Sơn Trà có một ngôi trường mới ra đời.
Mang tên một quần đảo thiêng liêng của Tổ quốc, đó chính là trường trung học cơ sở Hoàng Sa.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt ở ngôi trường này có tới một nửa số giáo viên là vợ các cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Đang trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Và phần đông học sinh là con em của ngư dân bộ đội đang lao động làm việc ngoài biển đảo.
Bởi vậy, dịp đón xuân là dịp cả thầy trò nhà trường cùng hướng về người thân đang ở nơi đảo xa.
Nằm trên địa bàn phường ven biển Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Trường trung học cơ sở Hoàng Sa mới được thành lập và đi vào hoạt động từ năm học 2016 đến 2017 này.
Được đặt tên theo quần đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Mà cũng chính là huyện đảo.
Thuộc thành phố Đà Nẵng nên đội ngũ cán bộ giáo viên cũng như 500 học sinh của nhà trường.
Luôn ý thức về ý nghĩa và tầm quan trọng của mái trường mình đang gắn bó.
Cô giáo Trần Thị Thu Hà là một trong gần 20 nữ giáo viên của trường Hoàng Sa.
Là vợ các cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng biên phòng, hải quân, cảnh sát biển.
Đang trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc ngoài biển đảo.
Trong bài học môn lịch sử ngày cuối năm về chủ quyền đất nước.
Cô không chỉ gieo cho học trò tình yêu Tổ quốc.
Mà còn gửi gắm vào đó những tình cảm máu thịt gia đình, bởi ở nơi biển đảo xa xôi.
Quần đảo Trường Sa có người chồng thân yêu của cô đang trực chiến.
Đây là năm thứ hai chồng cô, Thượng úy Lê Văn Dần, quê ở Hà Tĩnh.
Bận trực chiến không về ăn Tết.
Anh đang đóng quân trên đảo Sơn Ca, quần đảo Trường Sa.
Căn nhà mới tiện nghi cho gia đình quân nhân tại nhà công vụ của Lữ đoàn 83.
Bộ đội Hải quân vùng 3 Đà Nẵng.
Không chỉ đơn giản là góp phần an cư cho người ở hậu phương mà quan trọng.
Hơn, đó là lời động viên thiết thực ý nghĩa về người chiến sĩ nơi tiền tuyến.
Thêm ấm lòng, nắm chắc tay súng bảo vệ biên cương.

Dạy ở một ngôi trường mang tên Hoàng Sa của Đà Nẵng. Trong dịp Tết cổ truyền của mình thì năm nay hai mẹ.
còn bên địa phương thì cũng có quà để cho hai mẹ con ăn tết
Hoàng Sa với Trường Sa, hậu phương và tiền tuyến.
Chúng mình tuy hai mà một, ở hai đầu nỗi nhớ, yêu và thương sâu hơn.
Đó là lời tâm sự không chỉ của riêng vợ chồng cô giáo Hà và thượng úy Dần.
Mà còn là lời nhớ mong và hẹn ước của bao gia đình đôi lứa trong mùa xuân.
Đối với mọi người, mọi nhà, Tết là dịp đoàn tụ sum họp với gia đình.
Tuy nhiên, với những cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng vũ trang nói chung.
Và cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An nói riêng.
Thì đây cũng là thời điểm bám trụ để thực hiện tốt hơn nhiệm vụ trực ban trực chiến.
Sẵn sàng chiến đấu, góp phần bảo đảm an toàn địa bàn cho mọi nhà mọi người.
Đón xuân đầm ấm yên bình.
Đảng ủy chỉ huy trung đoàn 764.
Đơn vị chủ lực.
Cơ động của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã quán triệt.
Nghiêm túc các chỉ thị, mệnh lệnh, kế hoạch trực ban, trực chiến.
Sẵn sàng chiến đấu của cấp trên đến từng cán bộ chiến sĩ.
Các bộ phận tăng cường công tác giáo dục chính trị.
Động viên tư tưởng cho cán bộ, chiến sĩ.
Nhận thức sâu sắc về vị trí, tầm quan trọng của nhiệm vụ.
Sẵn sàng chiến đấu, nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Thực hiện nhiệm vụ vui Tết đón xuân năm 2017.
Đảng ủy chỉ huy đơn vị chúng tôi đã tổ chức.
Sinh hoạt, quán triệt cho bộ đội nắm chắc tình hình nhiệm vụ.
Đặc biệt là nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu.
Bên cạnh đó, chúng tôi tổ chức các hoạt động sinh hoạt tập thể.
Vui chơi, văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao.
Chơi các trò chơi dân gian.
Đồng thời tổ chức bảo đảm tốt các chế độ định lượng.
Để bộ đội an tâm tư tưởng, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Cùng với các đơn vị trong đất liền.
Tiểu đảo 32 đảo Mắt đã và đang quán triệt.
Và thực hiện tốt phương châm vui xuân mới không quên nhiệm vụ.
Tết này, nhiệm vụ canh giữ, bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Vừa bảo vệ, che chở cho ngư dân khi đánh bắt trên biển quê hương.
Được tiểu đoàn đặt lên hàng đầu.
Cán bộ chiến sĩ đơn vị tích cực tuần tra, canh gác.
Luyện tập các phương án chiến đấu bảo vệ đảo.
Các phương án phối hợp với các lực lượng biên phòng.
Cảnh sát biển, hải quân, kiểm ngư để trao đổi thông tin.
Phối hợp bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo quê hương trong dịp Tết. Tên tôi là Hà Văn Rộng, tôi nhập ngũ tháng 2 2016. Tôi rất vinh dự khi được điều động ra đảo Mắt để huấn luyện. Đây là lần đầu tiên tôi ăn Tết.
Xác định tư tưởng tốt để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ. Xa đất liền, điều kiện vật chất phục vụ Tết còn gặp nhiều khó khăn.
Chỉ huy đơn vị đảo đã chủ động xây dựng.
Kế hoạch chuẩn bị nguồn rau xanh, lương thực, thực phẩm.
Vận chuyển từ đất liền ra đảo để dự trữ.
Chủ động chuẩn bị và tổ chức đón Tết xa nhà được ấm áp.
Đậm đà hương vị quê hương để kịp thời động viên cổ vũ cán bộ.
Chiến sĩ tuy đón Tết xa nhà nhưng vẫn yên tâm thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Có được kết quả đó là nhờ Đảng ủy, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Đã chủ động quán triệt, thực hiện phương châm vui Tết.
Đón xuân vui, khỏe, an toàn, tiết kiệm, sẵn sàng chiến đấu cao. Để bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết thì Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã tiến hành cái quán triệt cái nghiêm túc cái mệnh lệnh chỉ thị sẵn sàng chiến đấu của Tư lệnh Quân khu, rồi của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Bộ Chỉ huy Quân sự.
Đã tiến hành ban hành cái chỉ thị, cái mệnh lệnh về vấn đề cái trực sẵn sàng chiến đấu cho cái vui xuân, cái đón Tết Đinh Dậu năm 2017, nhất là các cái đơn vị trên tuyến biên giới.
Rồi các cái vùng đặc thù, chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với cái lực lượng công an.
Rồi bộ đội biên phòng để bảo đảm cho vấn đề cái trực tuần tra vũ trang.
Đối với cái lực lượng dân quân tự vệ phối hợp với công an.
Để tiến hành cái bảo đảm thì giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn địa bàn.
Của tỉnh. Một mùa.
Xuân yên bình đã và đang đến trên quê hương xứ Nghệ.
Để có được niềm vui đoàn tụ sum vầy trong mỗi gia đình.
Có sự đóng góp không nhỏ của các anh, những người lính thuộc lực lượng vũ trang tỉnh.
Những giọt mồ hôi, những nỗ lực cố gắng của các anh.
Đã cùng các lực lượng góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới và chủ quyền biển đảo quê hương.
Để quân và dân trên quê hương Bác Hồ kính yêu bước sang năm mới Đinh Dậu 2017.
Với nhiều niềm tin và thắng lợi mới.
Trong phần tiếp theo của chương trình, ngư dân Quảng Trị được mùa biển cuối năm.
Thái Nguyên, nhiều thương hiệu đặc sản chủ động nguồn hàng phục vụ Tết Nguyên đán.
Kết quả đấu tranh chuyên án triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu lượng ma túy tổng hợp dạng đá lớn nhất từ trước đến nay.
Theo Công an tỉnh Nam Định, vào khoảng 16 h 45 phút ngày 23 tháng 1 vừa qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp với lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam.
Phòng điều tra tội phạm có tổ chức và yếu tố nước ngoài Bộ Công an, Cục Hải quan thành phố Hải Phòng.
Đã khám phá chuyên án triệt phá đường dây mua bán, vận chuyển trái phép ma túy từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y.
Huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum đưa về các tỉnh khu vực phía Bắc tiêu thụ.
Công an tỉnh Nam Định đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Thị Quyên và Đào Thị Lan.
Đang vận chuyển gần 45 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 30 bánh heroin, thu hai điện thoại di động, hai xe máy.
Hai cân tiểu ly tại khu vực bến đò 10, xã Nghĩa Sơn, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Các đối tượng đã dùng thủ đoạn hết sức tinh vi để qua mặt lực lượng chức năng.
Như chia nhỏ ma túy bọc ni lông, bỏ trong túi du lịch để lẫn vào trong bao hàng hóa, sử dụng xe máy để vận chuyển.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng cùng tang vật.
Hiện công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục thu thập tài liệu, củng cố hồ sơ để đấu tranh, khai thác mở rộng chuyên án.
Những ngày cận Tết, nhiều tàu thuyền của ngư dân Quảng Trị tấp nập cập cảng, khoang thuyền đầy cá tôm.
Được mùa được giá, ngư dân có thêm điều kiện vui Tết đón xuân.
Sau 10 ngày đánh bắt ở vùng biển Nam Trung Bộ, tàu cá của ngư dân Hoàng Tứ ở thôn 4, xã Do Hải, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã cập bến.
Chuyến biển này, tàu cá của ngư dân Hoàng Tứ đã đánh bắt ở vùng biển Nam Trung Bộ, đạt được trên 1 tấn cá thu và 5 tạ cá ngừ.
Thu được hơn 200 triệu đồng. Và chúng tôi cũng mong muốn là trời yên biển lặng để đánh bắt cho hiệu quả, để mang lợi nhuận về để đón một cái Tết.
Được mùa cá, nhiều tàu thuyền đánh bắt xa bờ của ngư dân tỉnh Quảng Trị thu được sản lượng lớn, chủ yếu là cá thu, cá ngừ cho giá trị kinh tế cao.
Trong đó một số tàu được hỗ trợ đóng mới theo Nghị định 67 và Quyết định 48 về chính sách phát triển thủy sản đã phát huy hiệu quả.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Trị cho biết, sau khó khăn sự cố môi trường biển gây ra thì đây là tín hiệu vui của ngành thủy sản tỉnh Quảng Trị trong năm nay.
Trong năm 2017, tiếp tục triển khai thực hiện tốt các cái nhiệm vụ kế hoạch được tỉnh giao, đặc biệt là tiến hành phát triển khôi phục.
Cũng như tạo sinh kế cho người dân sau cái sự cố môi trường biển, nhất là đẩy mạnh hoạt động khai thác xa bờ.
Khai thác tốt tiềm năng thế mạnh về thủy sản.
Tết Nguyên đán Đinh Dậu đã cận kề, các tàu đánh bắt xa bờ của tỉnh Quảng Trị và các tỉnh miền Trung vẫn đang tiếp tục trở về bờ với nhiều niềm vui mới.
Tri cục Bảo vệ nguồn lợi thủy sản tỉnh Quảng Trị cho biết đang triển khai thực hiện tốt chính sách phát triển của nhà nước thủy sản.
Như quyết định 48 và Nghị định 67 để giúp ngư dân đi khơi xa, bám biển dài ngày có hiệu quả.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, tất cả các quyết định cấp phát gạo từ nguồn dự trữ quốc gia sẽ được triển khai tới các đối tượng thụ hưởng trước ngày 27 tháng 1, tức 30 Tết.
Ngày 24 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục quyết định hỗ trợ tỉnh Quảng Bình gần 1.700 tấn gạo.
Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã có quyết định giao nhiệm vụ cho Cục Dự trữ Nhà nước khu vực xuất gạo và chỉ đạo các cục dự trữ nhà nước khu vực.
Chủ động liên hệ và phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình và Sóc Trăng.
Để xuất cấp ngay gạo hỗ trợ cho nhân dân các địa phương, phấn đấu hoàn thành kế hoạch giao nhận trước ngày 27 tháng 1.
Trước đó, để kịp thời hỗ trợ gạo cho các địa phương trong dịp Tết Đinh Dậu, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành các quyết định xuất cấp hơn 12.415 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia để hỗ trợ cho 15 địa phương trên cả nước.
Đặc biệt là các sản phẩm đặc sản mang thương hiệu địa phương lại tăng cao.
Nắm bắt được xu hướng đó, bà con nông dân tại tỉnh Thái Nguyên đã chủ động chuẩn bị đầy đủ nguồn hàng nhằm cung ứng cho thị trường trong dịp Tết Đinh Dậu năm nay.
Năm 2014, nhãn hiệu gà đồi Phú Bình của tỉnh Thái Nguyên đã được cấp chứng nhận về nhãn hiệu sản phẩm.
Từ đó đến nay, phong trào phát triển đàn gà tại địa phương ngày càng được nhân rộng, chất lượng thương phẩm được khẳng định trên thị trường.
Đây là đàn gà Tết hơn 1.000 con trong gia trại của gia đình anh Lương Văn Quan ở xã Tân Hòa, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Đang đợi xuất chuồng để phục vụ cho đợt cao điểm thị trường trong những ngày giáp Tết. Như tôi nghĩ thì theo cái hiện tại như năm nay thì chúng tôi nghĩ là cái giá cả như thế này là một, cái thứ hai nữa là cái số lượng gà. Năm nay tôi khẳng định là nói về cái số lượng gà để cung cấp cho cái.
Để bảo đảm chất lượng tốt nhất cho đàn gà, anh Quan cũng như hàng nghìn hộ dân tại huyện Phú Bình đều nuôi theo phương thức nuôi thả dân dã.
Ngoài đồi để gà chắc, khỏe, có sức đề kháng tốt.
Chuẩn bị cho vụ Tết Đinh Dậu này, hơn 3 triệu con gà đã sẵn sàng để được cung ứng cho Thái Nguyên và các tỉnh lân cận.
Khác với gà đồi Phú Bình, năm nay là năm đầu tiên sản phẩm đào Cam Giá được chứng nhận nhãn hiệu tập thể.
Với các hộ trồng đào ở Cam Giá, đây vừa là nguồn động lực, vừa là thách thức để khẳng định thương hiệu của mình trong năm đầu tiên xuất hiện trên thị trường.
Dù tình hình thời tiết diễn biến thất thường, bà con vẫn nỗ lực để bảo đảm được số lượng và chất lượng đào, phục vụ thị trường dịp Tết Đinh Dậu. So thời tiết năm nay năm ngoái là phương nó khắc nghiệt hơn nên người dân trồng đào là.
Tính toán tất cả để mà cũng chờ đến ngày thu hoạch. Số lượng hoa cung ứng cho hoa mọi năm thì năm nay cung ứng ra chợ thì là nhiều hơn so với năm ngoái, nhưng mà giá trị thu hoạch thấp hơn. Hoa đã lở nhiều thì ai cũng trúng thì tất nhiên là chất lượng nó nhiều hơn rồi. Nhìn chung, xu hướng sử dụng các sản phẩm nông sản có thương hiệu, đặc biệt trong các dịp lễ Tết đang ngày một tăng lên.
Do đó, việc chủ động bảo đảm số lượng và chất lượng cho các sản phẩm đặc trưng là giải pháp hiệu quả khắc phục tình trạng thiếu hụt nguồn hàng, ổn định thị trường và bảo đảm xây dựng thương hiệu bền vững cho các sản phẩm đặc trưng của từng địa phương.
Khi thời tiết bắt đầu sang xuân, năm cũ sắp hết, ngày Tết cận kề, đồng bào Cơ Tu ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam thường có tục thăm hỏi giữa các gia đình thông gia với nhau.
Người Cơ Tu gọi là rờ giáo. Rờ giáo là lễ tục có từ lâu đời của dân tộc Cơ Tu, thể hiện tình cảm sâu đậm giữa các họ hàng thân thuộc gắn với văn hóa cộng đồng làng.
Hôm nay, những người trong gia đình ông Cờ Lâu Nâm ở thôn Pơ Ninh, xã Lăng, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Tất bật chuẩn bị đi thăm nhà trai. Theo phong tục của người Cơ Tu, chỉ có nhà gái đến thăm nhà trai trong lễ rở giáo.
Lễ vật để thăm nhà trai bắt buộc phải có con gà, tấm tút cùng với các thức ăn đồ uống mang đậm bản sắc đồng bào như cơm lam, cơm nướng, bánh sừng trâu, rượu tà vạt.
Nếu đường xa, nhà gái sẽ phải đi thăm nhà trai vào sáng sớm, còn ở gần thì đi vào buổi chiều.
Như gia đình tôi á, là họ đi thăm gia đình tôi, thì vì tôi không có đồ, không có điều kiện thì bạn bè tôi.
Trong làng xóm bây giờ thậm chí bây giờ miếng cơm là miếng cơm rồi miếng thịt rồi đem về, hoặc là chưa tới bây giờ là cái của cái đó.
Nó giúp tạo điều kiện cho gia đình tôi đó để đón khách, để khách vui lòng, khách thấy biểu của thôn này là đúng là như vậy.
Bà con này là đúng như vậy. Khi tình cảm gắn bó mật thiết.
Điểm đặc biệt của tục thăm nhau của người Cơ Tu đó là trong phần đón tiếp và liên hoan giữa nhà trai.
Và nhà gái bao giờ cũng có phần nói lý, hát lý.
Thông qua nói lý hát lý, những người có uy tín trong tộc họ sẽ thông báo tình hình đời sống của hai bên gia đình.
Khuyên dạy con cháu sống tốt, giữ gìn văn hóa đồng bào, thực hiện chủ trương đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Và hỗ trợ nhau phát triển kinh tế.
Tây. Thủ tướng Anh Theresa May khẳng định London sẽ tìm kiếm một thỏa thuận thương mại Anh-Mỹ.
Nhằm tăng cường hoạt động trao đổi thương mại giữa hai nước.
Tuyên bố của bà May được đưa ra ngay trước thềm cuộc gặp giữa bà và Tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Donald Trump dự kiến diễn ra vào ngày 27 tháng 1 tới.
Bà May cũng khẳng định bất cứ thỏa thuận thương mại nào giữa Anh và Mỹ.
Đều sẽ phải đặt lợi ích và giá trị của London lên hàng đầu.
Trước đó, Thủ tướng Anh Theresa May đã từng hai lần điện đàm với ông Trump.
Trong nỗ lực xây dựng cầu nối giữa Anh và Mỹ.
Hai nhà lãnh đạo cũng đã đề cập đến các vấn đề của NATO.
Thừa nhận vai trò quan trọng của tổ chức này trong việc đối phó với nhiều mối đe dọa.
Là nền kinh tế lớn thứ năm trên thế giới, Anh hiện là đối tác thương mại lớn thứ bảy của Mỹ.
Với tổng kim ngạch thương mại hai chiều đạt hơn 110 tỷ đô la trong năm 2015.
Một bức tường bê tông và dây thép gai đang được Thổ Nhĩ Kỳ dựng lên ở biên giới với Syria.
Nhằm ngăn chặn phiến quân khủng bố đột nhập.
Phần thi công đoạn tường đầu tiên từ thị trấn Kesab ở phía tây Syri đến Idlib đã hoàn thành.
Và tiếp đến sẽ là đoạn nối với Camili ở phía đông.
Bức tường có chiều cao 3 mét không tính phần dây thép gai.
Phía Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố bức tường sẽ giúp lực lượng biên phòng bảo vệ biên giới.
Còn Syri cho rằng Thổ Nhĩ Kỳ đã lấy một phần đất của Syri trước khi phân định rõ ranh giới giữa hai bên.
Bộ Quốc phòng Israel thông báo nước này đã thông qua kế hoạch xây dựng thêm 2.500 nhà định cư mới ở bờ Tây.
Đây là thông báo thứ hai về việc xây nhà định cư mới ở vùng lãnh thổ chiếm đóng kể từ khi Tổng thống Mỹ Donald Trump lên nắm quyền.
Sau thông báo trên, người phát ngôn Nabil Abu Red của Tổng thống Palestine Abbas cho rằng.
Động thái này của Israel giáng một đòn mới vào nỗ lực đem lại hòa bình cho khu vực.
Và sẽ khuyến khích chủ nghĩa cực đoan cũng như bạo lực.
Ủy ban châu Âu EC khuyến cáo Liên minh châu Âu EU nên kéo dài các biện pháp kiểm soát biên giới.
Trong khu vực đi lại tự do Schengen thêm.
Tháng, trong bối cảnh các nước thành viên đang nỗ lực giải quyết cuộc khủng hoảng di cư.
Phó Chủ tịch EC Frans Timmermans đánh giá đã có nhiều tiến bộ đáng kể.
Để có thể dỡ bỏ việc kiểm soát biên giới nội khối, nhưng EU cần phải củng cố hơn nữa.
Chính vì vậy, ông khuyến cáo các nước thành viên liên quan duy trì các biện pháp kiểm soát biên giới tạm thời thêm 3 tháng nữa.
Khuyến cáo này cần được 28 thành viên EU chính thức thông qua mới có hiệu lực.
Khu vực vốn được xem là một trong những thành quả đáng tự hào.
Nhất của EU và là nền tảng của nguyên tắc tự do di chuyển trong liên minh.
Cần phải trở lại trạng thái bình thường.
Theo quan điểm này, việc gia hạn các biện pháp kiểm soát biên giới là giải pháp cuối cùng.
Trung Quốc vừa công bố danh sách toàn diện mới về các mặt hàng bị cấm xuất khẩu sang Triều Tiên.
Trong đó có nhiều sản phẩm có thể được sử dụng để chế tạo vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Trong danh mục các mặt hàng bị cấm xuất sang Triều Tiên.
Có các sản phẩm có thể sử dụng cho cả mục đích dân sự.
Và quân sự.
Các mặt hàng này gồm những nguyên liệu hoặc thiết bị dùng để phát triển tên lửa hạt nhân.
Phần mềm liên quan tới tên lửa hoặc máy bay không người lái.
Máy quay video tốc độ cao, tàu ngầm, các thiết bị cảm biến và laser.
Danh mục này được đưa ra theo những yêu cầu trong hàng loạt biện pháp trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Được áp đặt hồi tháng 11 năm hai nghìn.
Đáp lại việc Triều Tiên tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ năm.
Khoảng 200 tù nhân đã trốn thoát sau cuộc bạo loạn vừa xảy ra ở nhà tù.
CPP 3 của Brazil.
Đây là vụ việc mới nhất trong chuỗi bạo động trại giam xảy ra tại các nhà tù ở Brazil.
Từ đầu năm nay, khiến hơn 120 tù nhân thiệt mạng.
Sự việc bắt đầu khi một phạm nhân bị phát hiện sử dụng điện thoại di động.
Sau đó các tù nhân đốt đệm và gây hỗn loạn.
Nguyên nhân bạo lực trong nhà tù hầu hết do các nhóm tội phạm đánh nhau.
Để tranh chấp quyền kiểm soát buôn bán ma túy ở Brazil.
Nhằm xử lý tình trạng này, Tổng thống Brazil Michel Temer gần đây.
Đã cử quân đội liên bang tới củng cố an ninh tại các nhà tù của một số bang.
Nhiều nhà tù ở quốc gia này đang quá tải với hơn 622 tù nhân thụ án.
Trong những cơ sở chỉ đủ không gian giam giữ 371.000 người.
nhiều nhà tù ở quốc gia này đang quá tải với hơn sáu trăm hai mươi hai tù nhân thụ án trong những cơ sở chỉ đủ không gian giam giam giam giam